Trong tái cơ cấu ngành nông nghiệp, tỉnh Quảng Ngãi xác định quy hoạch phát triển hàng nông sản.
Đồng thời, tập trung xây dựng thương hiệu cho nông sản, các địa phương đã quy hoạch vùng, lựa chọn.
Cây trồng phù hợp, xúc tiến xây dựng thương hiệu, xuất xứ cho hàng nông sản, qua đó tăng giá trị.
Doanh thu từ hàng nông sản địa phương, tăng thu nhập cho nông dân. Sau đây là ghi nhận tại huyện.
Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi. Được tỉnh Quảng Ngãi quy hoạch là vùng phát triển cây ăn trái giá trị.
Kinh tế cao hướng đến xuất khẩu như sầu riêng, bưởi da xanh, chuối ngự, huyện Nghĩa Hành đã mở rộng.
Diện tích trên 200 hectare cây ăn quả tập trung. Cùng với các giải pháp kỹ thuật tăng năng suất cây.
Trồng, địa phương hướng dẫn nông dân áp dụng quy trình sản xuất an toàn, đạt chuẩn để được chứng nhận.
Thương hiệu khi xuất bán thị trường trong nước cũng như xuất khẩu. Đến nay đã có 4 loại cây trái xác định.
Được thương hiệu là sầu riêng, bưởi da xanh, chôm chôm và chuối ngự.
Khi mà Nghĩa Hành mà có chủ trương xây dựng về thương hiệu trái cây sạch á, thì riêng bản thân tôi á, là rất là hưởng ứng.
Và đồng thời là như là bưởi da xanh á, là chúng tôi là không có dùng thuốc bảo vệ thực vật mà chỉ dùng chế phẩm sinh học thôi để tưới vào gốc cây.
Và trái cây thì nếu mà khi mà nó lớn lên thì chúng tôi.
Dùng bao bao lại để cho tránh côn trùng xâm nhập vào trái cây, làm cho trái cây nó có bên trong nó đẹp hơn, mẫu mã đẹp hơn để tạo cho một cái thương hiệu.
Nhờ xây dựng thương hiệu cho nông sản, giá trị thu nhập trên vùng đất trũng, gò đồi huyện Nghĩa Hành đạt 200 triệu đồng trên một hectare một năm, gấp đôi so với những năm trước.
Từ nay đến năm 2020, địa phương này tiếp tục mở rộng thêm 300 hectare cây ăn quả trên các vùng gò đồi.
Xây dựng thương hiệu hàng nông sản chất lượng cao.
Nhận được cái nhãn hiệu trái cây cho huyện thì trong thời gian sắp tới thì chủ phòng tiếp tục tham mưu cho huyện.
Sẽ chỉ đạo Ủy ban nhân dân các xã thị trấn tiến hành các biện pháp tuyên truyền để cho các người dân và cũng như hộ sản xuất trái cây.
Tuân thủ theo các bộ tiêu chuẩn như bộ tiêu chuẩn quản lý và tiêu chuẩn trái cây của huyện.
Phát triển trái cây theo cái hướng VietGAP để đảm bảo việc mà chúng ta bảo vệ cái thương hiệu trái cây của huyện Nghĩa Hành.
Thương hiệu cho nông sản được xem là giấy thông hành để đưa hàng hóa của bà con nông dân ra thị trường với mức giá cao.
Sòng phẳng hơn giữa giá trị cung cầu.
Từ thành công bước đầu của cơ sở là nền tảng để ngành nông nghiệp Quảng Ngãi tiếp tục nhân rộng ra phạm vi lớn và phục vụ yêu cầu tái cơ cấu ngành nông nghiệp.